Tra Trung tâm Ngoại ngữ Tin học Tân Việt Mỹ ở số 553 Lê Duẩn, phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột. Tại đây, tổ công tác phát hiện trung tâm đang tổ chức cho 16 học viên thi chứng chỉ ngoại ngữ. Mặc dù trước đó Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ban hành thông tư số 20 cấm mọi hình thức tổ chức thi và cấp chứng chỉ ngoại ngữ sau ngày 15 tháng 1 năm 2000.
Thế nhưng, trung tâm này vẫn tổ chức cho học viên đến thi chui và cấp chứng chỉ.
Tôi lên đăng ký để thi chứng chỉ Anh văn B trên trung tâm.
Thì ở đây thì tôi đăng ký thi mà họ bảo là tới ngày thi tới thi thôi.
Thì thông qua nhiều người nói thì trung tâm này hứa là bao đậu khi đóng tiền 1,3 triệu.
Bọn em thấy số trung tâm thì gọi điện thì họ bảo là tới ngày đó đóng tiền rồi lên thi thôi.
Tới ngày hôm nay này là đóng 1,3 triệu rồi lên thi thôi.
Không có ôn thi cũng không học gì hết, chỉ đi.
Là hôm nay lên thi thôi, chị đóng 1,3 triệu là lên thi thôi.
Được biết trước đó ngày 6 tháng 2, trung tâm này đã bị Phòng An ninh Chính trị Nội bộ của Công an tỉnh Đắk Lắk kiểm tra, bắt quả tang.
Khi đang tổ chức thi chứng chỉ ngoại ngữ cho 32 người và đến nay thì tiếp tục tái phạm.
Bước đầu, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ của Công an tỉnh Đắk Lắk đã làm rõ cả 16 học viên này.
Đã liên hệ với trung tâm ngoại ngữ tin học Khánh Trường ở phường Ea Tam do ông Nguyễn Khánh Trình làm chủ.
Để được học và thi chứng chỉ ngoại ngữ.
Sau khi thu mỗi học viên 1,3 triệu đồng, ông Trình móc nối với trung tâm Tân Việt Mỹ để tổ chức thi.
Mỗi học viên ông Trình được hưởng hoa hồng 300.000 đồng.
Từ khi là không có tổ chức nữa, sở không tổ chức nữa thì học viên người ta có hỏi có lịch thi AB thì mình cũng biết là.
Quen với chị Hiền đây thì mình cũng biết là bên này tổ chức Anh Đăng.
Xong rồi thì mình hỏi chị có bao giờ chị có lịch thứ bảy chẳng hạn.
Thì ví dụ như học viên nó hỏi thì mình nói là có thứ bảy vậy đó.
Có đợt thì em mới gửi 10 người với gửi với một hai người thì em gửi làm gì?
Mỗi người là thu 1,3 triệu.
Một người như thế thì anh được bao nhiêu tiền? Được 300 ngàn.
Quy định của Bộ Giáo dục thì hiện nay trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk thì không có một cơ sở nào được đào tạo và cấp chứng chỉ ngoại ngữ.
Thì trên địa bàn tỉnh thì hiện nay là vẫn còn một số nơi còn lợi dụng cái sự sơ hở của quản lý nhà nước, của các ngành chức năng.
Tổ chức thi văn bằng chứng chỉ vừa qua thì xã hội cũng rất quan tâm tới vấn đề này và đặc biệt cảnh báo trong các cơ quan nhà nước.
Nhưng mà cái ý thức của một số công dân và một số cơ quan chức năng để quản lý vấn đề này cũng chưa được cao.
Làm cho một số cơ sở lợi dụng vào sự quản lý sơ hở thiếu sót của các cơ quan quản lý thì để tổ chức để thu tiền rồi tổ chức thi đào tạo và thi văn bằng chứng chỉ là không hợp pháp.
Vụ việc đang được công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục xác minh làm rõ.
Tuy nhiên, một vấn đề đặt ra ở đây là trách nhiệm và sự buông lỏng quản lý, giám sát của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Lắk khi vẫn để các trung tâm trên ngang nhiên vi phạm.
Tiếp theo, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đào Minh Trương, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xã Lai Hòa, huyện Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng về tội giết người.
Còn về tội bắt giữ người trái pháp luật, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lưu Mạnh Tùng, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Ia Ly, huyện Chư Păh, tỉnh Gia Lai, cao 1m70, da ngăm đen và có sẹo chấm cách 1 cm trên trước cánh mũi trái.
Và đối tượng Lê Thị Ngọc Nương sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Thạnh Trị, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre, phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu cũng về tội bắt giữ người trái pháp luật.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện. Bản tin 11.